Sáng nay 15 tháng 11 tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
mười tháng mười một năm một nghìn chín trăm năm mươi mười bảy tháng mười một năm hai nghìn hai mươi đại hội thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Nhằm ôn lại lịch sử truyền thống của công tác đối ngoại nhân dân của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng Liên hiệp Hữu nghị.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới quý khán giả toàn văn thư chúc mừng.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Ngày 17 tháng 11 năm 1950, 17 tháng 11 năm 2020, tôi thân ái gửi tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và những người làm công tác đối ngoại nhân dân.
Qua các thời kỳ, những tình cảm thân thiết và lời chúc tốt đẹp nhất.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định trong bầu trời không có gì quý bằng nhân dân.
Trong thế giới không có gì mạnh bằng.
Lực lượng đoàn kết của nhân dân, phát huy truyền thống hòa hiếu, nhân nghĩa của dân tộc.
Và thấm nhuần tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh sau khi nước nhà giành được độc lập.
Những tổ chức đầu tiên về đoàn kết quốc tế và đối ngoại nhân dân đã được thành lập.
Trong số đó, với vai trò nòng cốt, các tổ chức tiền thân và sau này là Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Đã không ngừng lớn mạnh, góp phần to lớn vào việc hình thành mặt trận rộng rãi và mạnh mẽ của nhân dân ta.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như phá thế bao vây cấm vận, tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Tranh thủ sự giúp đỡ quý báu của bạn bè quốc tế trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng ngày nay.
Ghi nhận những đóng góp to lớn đó, Đảng, Nhà nước đã tặng thưởng Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Lao động hạng nhất và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Về những thành tựu đã đạt được trong suốt 70 năm qua.
Đất nước ta đang bước vào thời kỳ phát triển mới với thế và lực mới.
Có nhiều thời cơ thuận lợi, khó khăn, thách thức đan xen.
Những biến chuyển nhanh chóng, phức tạp, khó lường của tình hình thế giới và khu vực.
Đang tác động sâu sắc đến quan hệ quốc tế, phong trào nhân dân thế giới và môi trường đối ngoại của Việt Nam.
Đặt ra những yêu cầu mới đối với công tác đối ngoại nói chung và đối ngoại nhân dân nói riêng.
Trong bối cảnh đó, chúng ta cần quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng về kết hợp sức mạnh dân tộc.
Với sức mạnh thời đại để tạo nên sức mạnh tổng hợp của đất nước.
Và tiếp tục phát huy vai trò, thế mạnh của công tác đối ngoại nhân dân trong tình hình mới.
Như lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cách mạng Việt Nam trong bất kỳ hoàn cảnh và thời điểm nào cũng cần đến vai trò, sự đóng góp của đối ngoại nhân dân.
Tôi mong Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và các tổ chức thành viên.
Sẽ phát huy truyền thống tốt đẹp.
Chú trọng rèn luyện bản lĩnh, nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ.
Tích cực đổi mới nội dung, phương thức và nâng cao hiệu quả hoạt động.
Theo phương châm chủ động, linh hoạt, sáng tạo, hiệu quả.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong công tác đối ngoại nhân dân.
Một trong những trụ cột của nền ngoại giao Việt Nam hiện đại.
Đối ngoại nhân dân cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với đối ngoại Đảng và ngoại giao nhà nước.
Thực hiện thắng lợi đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế sâu rộng.
Qua đó, tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa các dân tộc, hòa bình, hợp tác.
Dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới, góp phần giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam.
Chúc toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Và những người làm công tác đối ngoại nhân dân qua các thời kỳ sức khỏe, hạnh phúc và thành công.